Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành làm rõ.
Và bắt giữ bốn đối tượng gồm Nguyễn Thanh Hiếu, Nguyễn Văn Đông, Nguyễn Thanh Tiến, Huỳnh Hiểu Vinh.
Cùng chú tại quận Liên Triểu về hành vi giết người.
Xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ với anh Đinh Trung Đức chú tỉnh Thanh Hóa, Hiếu đã chuẩn bị hung khí.
Và rủ ba đối tượng còn lại đi cùng. Hậu quả, anh Đức bị chém nhiều nhát vào vùng đầu.
Với tỷ lệ thương tích 32%. Mặc dù gây ra sự việc nghiêm trọng, thế nhưng cả bốn đối tượng.
Đều bỏ mặc nạn nhân và hiện công an quận Liên Chiểu đang tạm giam cả bốn đối tượng.
Để điều tra vụ việc.
Từng có hai tiền án liên quan tới tội trộm cắp tài sản, thế nhưng Nguyễn Văn Thịnh.
Trú tại thành phố Hải Dương vẫn tiếp tục phạm tội. Thịnh đã bị bắt giữ khi đang trộm cắp.
Một chiếc xe máy trên địa bàn.
Vào dạng sáng ngày 3 tháng 1, khi đang tuần tra địa bàn, tổ tuần tra lực lượng cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh Hải Dương đã phát hiện Nguyễn Văn Thịnh đang có hành vi trộm cắp chiếc xe máy.
Tại khu vực phường Điện Biên Phủ, phường Cẩm Thượng, thành phố Hải Dương.
Hiện nay vụ việc đối tượng cùng tăng vật đã được bàn giao cho công an thành phố Hải Dương.
Điều tra xử lý theo quy định.
Sau một tiếng nổ lớn thì phần mái của căn nhà bay văng ra khu vực xung quanh.
Khói lửa bốc lên ngùn ngụt. Vụ cháy lớn xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Tại một căn nhà trên địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Theo người dân sinh sống quanh hiện trường vào khoảng 21.
Tối ngày hôm qua, sau một tiếng nổ lớn, những tấm mái fibro xi măng.
Từ căn nhà trong ngách số 79 ngõ 18 Định Công Thượng đã văng ra.
Và rơi xuống những căn nhà bên cạnh, có mảnh rơi vào nhà dân cách đó cả trăm mét.
Sau đó ngọn lửa lớn bùng lên bao trùm cả căn phòng.
Người dân lập tức điện báo lực lượng chức năng.
Đám cháy đã được khống chế ngay sau đó, tuy nhiên vụ việc đã khiến hai người tử vong.
Cho đến sáng ngày hôm nay, Công an quận Hoàng Mai đang tiếp tục làm rõ nhân thân.
Của nạn nhân thứ ba và điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa cho biết.
Đã bắt được một đối tượng tàng trữ số lượng lớn ma túy.
Trước đó tại tổ 6 phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi, trinh sát phòng cảnh sát ma túy.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện đối tượng Ngô Văn Thành sinh năm 1998.
Trú tại xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, đang vận chuyển trái phép 151 viên ma túy.
dạng thuốc lắc và trên 50 gram ma túy dạng ketamin.
Đây là số ma túy Ngô Văn Thành mua để tiêu thụ dịp Tết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc.
Thông tin về việc triệt phá các tụ điểm đánh bạc tại Đồng Nai và Bạc Liêu.
Sẽ có trong cụm tin vắn an ninh trật tự.
Trước đó, chiều tối ngày 22 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang 16 đối tượng.
Đang chuẩn bị đánh bạc ăn tiền dưới hình thức đá gà tại một bãi đất trống.
Ở khu phố 3, phường Bửu Hòa, thu giữ hai con gà đá và 85 triệu đồng tiền mặt.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định 7 đối tượng tham gia trực tiếp đánh bạc ăn thua.
Từ 500.000 đến 2 triệu đồng.
Số tiền các đối tượng dùng đánh bạc là 18 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu, khoảng 11 giờ ngày 2 tháng 1, công an huyện Vĩnh Lợi bắt quả tang 5 đối tượng.
Đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức đá gà thắng thua bằng tiền.
Tại khu đất trống trên địa bàn ấp Cái Giá, xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 con gà đá, 5 điện thoại di động.
Số tiền hơn 33 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Thông tin từ đồn biên phòng Côn Đảo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện một bao tải chứa 20 gói ni lông, bên trong chứa tinh thể trong suốt.
Nghi là ma túy với tổng trọng lượng khoảng 20 kg.
Bao tải trên trôi giạt vào khu vực bờ biển Bãi Vông thuộc khu dân cư số 1.
Huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo đó, vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 30 tháng 12, trong quá trình tuần tra tại khu vực Bãi Vông.
Thuộc khu dân cư số 1 huyện Côn Đảo, tổ công tác của đồn biên phòng Côn Đảo.
Đã phát hiện một bao tải màu trắng có in chữ nước ngoài.
Tại đây, tổ tuần tra đồn biên phòng Côn Đảo đã tiến hành mở bao tải kiểm tra.
Phát hiện bên trong bao tải có 20 gói ni lông màu xanh in chữ nước ngoài.
Trong đó có một gói bị rách vỡ, bên trong có chứa tinh thể trong suốt.
Nghi là ma túy nên tổ tuần tra đã nhanh chóng đưa tất cả số hàng trên về đồn biên phòng Côn Đảo.
Hiện các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xác minh làm rõ theo quy định của pháp luật.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Đông Anh, Hà Nội cho biết.
Đơn vị vừa triệt phá thành công chuyên án mang bí số 172P, bắt quả tang hai đối tượng.
Gồm Phan Văn Nhuận sinh năm 1982, có hộ khẩu thường trú tại xã Bắc Hồng, Đông Anh.
Và Đinh Văn Hiệp.
Sinh năm 1971, có hộ khẩu thường trú tại xã Minh Chí, huyện Sóc Sơn.
Cùng số lượng lớn ma túy trên đường vận chuyển.
Sau thời gian theo dõi và xác minh, ban chuyên án nắm được thông tin ngày 21 tháng 12 năm 2021.
Đối tượng Phan Văn Nhuận sẽ đi Mộc Châu, Sơn La để mua ma túy đá về phân phối trên địa bàn Hà Nội.
Theo chân đối tượng, 18 giờ cùng ngày tại khu vực thôn Cấn Thượng, xã Cấn Hữu, huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Ban chuyên án nhận thấy đây là thời điểm thích hợp.
Nên dừng phương tiện ô tô biển kiểm soát 29A 68244 do Đinh Văn Hiệp điều khiển.
Khám xét khẩn cấp trên phương tiện đã phát hiện số lượng lớn nghi ma túy đá.
Ban chuyên án đã lập biên bản, niêm phong tang vật và đưa cả hai đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, lực lượng chức năng đã giám định số vật chứng và có kết luận.
Tinh thể màu trắng bên trong 10 túi ni lông đều là ma túy dạng methamphetamine, tổng khối lượng 9.385,1.
Ban đầu là tôi không hề biết là đối tượng đi mua ma túy.
Đối tượng là hỏi mượn xe của tôi và nhờ tôi chở lên Sơn La để thanh toán tiền hàng.
Khi lên đến Sơn La thì đối tượng bảo tôi đỗ dưới đường và đối tượng xuống là gặp một người lạ.
Xong rồi đối tượng xách một bao tải màu vàng lên.
Lúc bây giờ tôi thấy là những cái sự việc nó không minh bạch, như là nói là đi thay cho ngân hàng.
Thì tôi đoán là lậu ma túy gì đó.
Lúc bấy giờ tôi thực sự là bối rối, không biết làm thế nào cả.
Thôi lại đành chở đối tượng quay về.
Gặp chút khó khăn về con em bị bệnh bại lão.
Bệnh đấy thì chữa rất là nhiều tiền.
Sau khi nguồn tài chính của em hết thì em được một người bạn.
Cũng không rõ địa chỉ của người ta.
Thì giới thiệu em mua.

Nhưng mà.
Em không biết giá bởi vì là em cũng không có tiền để đưa cho người ta.
Chỉ biết là cầm về và nếu như không bán được thì người ta sẽ chỉ định và người ta đưa mình, dẫn dắt mình dần dần.
Quá trình điều tra triệt phá thành công chuyên án, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã nhận định.
Đối tượng Nhuận có sự kết nối và hoạt động phạm tội về ma túy trên tuyến Hà Nội Tây Bắc.
Tính chất hoạt động liên tuyến trên địa bàn nhiều tỉnh, do đó quá trình theo dõi, đấu tranh sẽ gặp những khó khăn.
Về phương thức thì các đối tượng thì vẫn thông qua liên lạc qua điện thoại.
Trước khi đi thì các đối tượng cũng đã chuẩn bị rất kỹ.
Cơ bản là cái đối tượng chính trong chuyên án này thì nó thay đổi cung đường trên đường đi và đường về.
Sau khi đã xác lập chuyên án thì ban chỉ đạo chuyên án cũng như các thành viên trong ban chuyên án.
Quyết tâm cao độ và tập trung cao độ để triệt phá được cái chuyên án về đối tượng này.
Căn cứ vào tài liệu điều tra đã thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Đông Anh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can để tiếp tục tiến hành các hoạt động điều tra.
Nhằm làm rõ các tình tiết và tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can 12 đối tượng.
Trong một đường dây ghi số đề quy mô rất lớn với tổng số tiền giao dịch trong một năm lên đến trên 300 tỷ đồng.
Hai đối tượng này bị khởi tố về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó, các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk cùng Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt kiểm tra.
Bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Vũ Đức Quang, 31 tuổi, trú tại phường Tự An và Võ Thanh Bình, 32 tuổi.
Trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ trên 100 triệu đồng tiền mặt.
Điện thoại di động cùng nhiều tài liệu, tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này có khoảng 100 người tham gia giao dịch một ngày trên 1 tỷ đồng.
Và đường dây đã hoạt động được khoảng một năm nay với tổng số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam Hồ Văn Nghĩa, 26 tuổi, trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này đã tiếp tay cho người nước ngoài lừa đảo và rửa tiền qua mạng.
Trước đó, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên án hai bị cáo trong đường dây lừa đảo qua mạng là Nguyễn Duy Phương và Nguyễn Văn Đô.
Mở rộng vụ án, công an thành phố Đà Nẵng xác định Phương và Đô khai dùng 120 tài khoản để nhận tiền của các bị hại.
Các tài khoản này mua từ người có nickname Zalo.
Jack Kim, không rõ lai lịch.
Công an thành phố Đà Nẵng đã truy vết được Jack Kim là Hồ Văn Nghĩa, nhưng vào thời điểm trên, Nghĩa đã xuất cảnh sang Malaysia.
Giữa tháng 12 năm 2021, Nghĩa nhập cảnh từ Malaysia về Việt Nam và cách ly y tế tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Sau khi hết thời gian cách ly y tế, Nghĩa đã bị công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Theo khai nhận, Nghĩa nhờ nhiều người cho mượn chứng minh nhân dân để mở tài khoản ngân hàng và Nghĩa trả thù lao 2 triệu đồng một tài khoản.
Sau đó Nghĩa bán lại 120 tài khoản này cho Phương, Đô và nhiều đối tượng khác với giá là 3,2 triệu đồng một tài khoản.
Cơ quan điều tra xác định Nghĩa thu lợi bất chính từ việc bán các tài khoản này khoảng 100 triệu đồng.
Cầm đầu đường dây lừa đảo qua mạng này là Jack Liu, quốc tịch Malaysia.
Nghĩa tiếp tay cho Jack Liu lừa đảo và rửa tiền bằng cách gom số tiền từ các tài khoản về hai tài khoản và dùng để mua tiền ảo.
Sau đó chuyển tiền ảo cho nhiều đối tượng người Malaysia.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Huỳnh Quốc Tiến.
Sinh năm 1997, trú tại ấp Hòa Phú 4, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành để tiếp tục điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Được biết Tiến là đối tượng từng có tiền án về tội giết người.
Trước đó khoảng 15 h 10 phút ngày 31 tháng 12, Tiến đi nhậu về đến nhà thì xảy ra tranh cãi với mẹ ruột là bà Phan Hồng Nhung.
Thấy con đã say nên bà.
Nhung bỏ đi ra khỏi nhà. Tức giận, Tiến nảy sinh ý định đốt nhà của cha mẹ ruột.
Tiến đóng cửa lại rồi xô ngã hai xe mô tô trong nhà.
Sau khi mở nắp bình xăng cho xăng chảy ra ngoài, Tiến dùng bật lửa đốt nhà.
Thấy lửa cháy lớn, Tiến mở cửa tháo chạy ra ngoài sân đứng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã có mặt kịp thời.
Phối hợp cùng với lực lượng công an huyện và người dân tham gia dập lửa.
Hậu quả, đám cháy đã thiêu dụi hoàn toàn căn nhà của cha mẹ Tiến và cháy xém một phần căn nhà kế bên.
Thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 100 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Thâu, sinh năm 1985.
Trú tại xã Nhơn Phúc, thị xã An Nhơn về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Qua test nhanh, công.
An thị xã An Nhơn xác định đối tượng âm tính với covid 19 và âm tính với chất ma túy.
Không có nồng độ cồn tại thời điểm bị bắt sau khi gây tai nạn và bỏ chạy.
Trong những ngày tới, cơ quan điều tra sẽ tiến hành giám định tâm thần đối với tài xế đã gây ra vụ tai nạn liên hoàn.
Trước đó khoảng 17 h ngày 30 tháng 12 năm 2021.
Xe đầu kéo biển số 77C 15414 kéo theo rơ móc 77R 00681 do Nguyễn Văn Thâu điều khiển.
Trên đường dt 636 thuộc địa phận xã Nhơn Phúc.
Thì gây ra tai nạn với 13 xe mô tô và một xe đạp trên đường làm 13 người bị thương.
Sau đó xe đầu kéo tiếp tục di chuyển trên đường DT 638 thuộc xã Nhân Lộc, thị xã An Nhơn.
Gây ra tai nạn với hai xe mô tô khác làm một người chết tại hiện trường.
Một người chết tại bệnh viện và hai người bị thương.
Sau khi liên tiếp gây tai nạn, tài xế xe đầu kéo không dừng lại.
Tiếp tục di chuyển kéo dưới gầm một xe mô tô trên quốc lộ 19 rồi đến quốc lộ 1A.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông khống chế bắt giữ.
Ngay sau vụ việc trên, Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định.
Đã chỉ đạo công an tỉnh Bình Định khẩn trương làm rõ, xử lý nghiêm đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Những nhóm quái xế không đội mũ bảo hiểm, điều khiển xe lạng lách đánh võng.
Ở những tuyến phố trung tâm khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Đã bị lực lượng công an Hà Nội ngăn chặn bắt giữ trong đêm ngày hôm qua.
trước thềm năm mới hai nghìn hai mươi hai
Từ 22 h đêm ngày 31 tháng 12 năm 2021, tổ công tác liên ngành I6.
Lập chốt tại khu vực ngã ba phố Hàng Trống giao với Lê Thái Tổ.
Phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm.
Chỉ trong khoảng 2 giờ đã có 15 phương tiện cùng hơn 20 thanh thiếu niên.
Bị tổ công tác bắt giữ.
Không ít thanh niên khi phát hiện tổ công tác từ xa.
Đã lập tức điều khiển xe quay đầu bỏ chạy.
Thậm chí nhiều trường hợp dù ít tuổi nhưng thể hiện sự liều lĩnh.
và tông thẳng xe vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Căn cứ vào những hành vi trên, các đối tượng này sẽ bị xử lý.
Về các hành vi vi phạm luật giao thông như lạng lách, đánh võng.
Không đội mũ bảo hiểm khi điều khiển xe máy, vi phạm nồng độ cồn.
Đây đều là những hành vi gây nguy hiểm và gây mất trật tự an toàn giao thông.
Vào ngày 31 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử.
Sơ thẩm bị cáo Lê Trọng Hùng tức Hùng Gàn sinh năm 1979.
Trú tại phường Thanh Lương, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 cho đến tháng 9 năm 2020, Lê Trọng Hùng đã tự làm đăng tải.
Phát trực tiếp 7 video clip lên mạng xã hội Facebook.
Trong đó có 4 video clip chứa nội dung tuyên truyền thông tin xuyên tạc.
Về đường lối chính sách của nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, tuyên truyền luận điệu chiến tranh tâm lý.
Phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Tại phiên tòa, bị cáo Lê Trọng Hùng thừa nhận đã thực hiện các hành vi theo cáo trạng.
Nhưng cho rằng đó là những hành vi không phạm tội.
Hội đồng xét xử kết luận hành vi của bị cáo Lê Trọng Hùng là rất nghiêm trọng.
Trực tiếp xâm phạm an ninh quốc gia, phỉ báng chính quyền nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Trọng Hùng 5 năm tù.

Trái phép chất ma túy xuyên quốc gia bị lực lượng công an triệt phá vào tháng 11 năm 2021.
Mắt xích quan trọng trong đường dây này vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Đó là Đỗ Xuân Hiếu, trú tại phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đối tượng bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 54.800 viên hồng phiến và 2 kg kentamin.
Trước đó, đối tượng Đỗ Xuân Hiếu thuê xe ô tô từ thành phố Hà Nội đến nghỉ.
Tại một khách sạn trên địa bàn phường Hưng Dũng, thành phố Vinh.
Và tại đây, đối tượng Hiếu thuê xe máy từ Nghệ An sang khu vực biên giới huyện Hương Sơn.
Tỉnh Hà Tĩnh để lấy ma túy rồi vận chuyển về thành phố Vinh.
Khi di chuyển đến gần khu vực khách sạn thì đã bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ là 54.800 viên hồng phiến, 2 kg kentamin, hai điện thoại di động.
Xe ô tô, một xe máy.
Được biết, Hiếu chính là mắt xích quan trọng trong đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Xuyên quốc gia bị lực lượng công an triệt phá vào tháng 11 năm 2021.
Thông tin từ đồn biên phòng Côn Đảo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Là đơn vị vừa phát hiện một bao tải có chứa 20 gói ni lông, bên trong có chứa tinh thể trong suốt.
Nghi là ma túy với tổng trọng lượng khoảng 20 kg.
Bao tải trên trôi giạt vào khu vực bờ biển Bãi Vông thuộc khu dân cư số 1 huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo đó, vào lúc 5 h 30 phút ngày 30 tháng 12, trong quá trình tuần tra tại khu vực Bãi Vông.
Thuộc khu dân cư số 1 huyện Côn Đảo, tổ công tác của đồn biên phòng Côn Đảo đã phát hiện một bao tải màu trắng.
Có in chữ nước ngoài và tại đây tổ tuần tra đồn biên phòng Côn Đảo đã tiến hành mở bao tải kiểm tra.
Phát hiện bên trong bao tải có 20 gói ni lông màu xanh in chữ nước ngoài, trong đó có một gói bị rách vỡ.
Bên trong có chứa tinh thể trong suốt nghi là ma túy nên tổ tuần tra đã nhanh chóng đưa tất cả số hàng trên.
Về đồn biên phòng Côn Đảo. Và hiện các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xác minh làm rõ theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang vừa xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt.
Các bị cáo Nguyễn Huy Bình sinh năm 1998, trú tỉnh Long An, Trần Văn Thọ sinh năm 1976, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thành Trung sinh năm 1996, chú tỉnh An Giang, Huỳnh Thiện Trường sinh năm 1999.
Chú tỉnh Tiền Giang, tổng cộng hơn 77 năm tù giam về hai tội mua bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 13 tháng 9 năm 2020, Trần Văn Thọ điều khiển xe ô tô 7 chỗ chở theo Nguyễn Huy Bình, Nguyễn Thành Trung.
Huỳnh Thiện Trường đi từ thành phố Hồ Chí Minh xuống tỉnh Hậu Giang để bán ma túy cho một thanh niên.
Đến khoảng 15 h 20 phút cùng ngày, khi các đối tượng đến điểm hẹn là một khách sạn trên quốc lộ 1A, đoạn thuộc ấp Thạnh Long.
Xã Đông Thạnh, huyện Châu Thành thì bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp cùng công an huyện Châu Thành bắt quả tang cùng tang vật là 153 gam ma túy loại methamphetamine.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của Bình và được Bình thuê đi cùng xuống Hậu Giang để bán ma túy.
Cơ quan điều tra đã xác định Bình còn nhiều lần cung cấp ma túy, địa điểm và dụng cụ cho một số đối tượng sử dụng.
Trong đó có Thọ và Trung.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Huy Bình 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Trần Văn Thọ 17 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Thành Trung mười 6 năm tù và Huỳnh Thiện Trường mười 6 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, livestream là một hình thức khá phổ biến trên các nền tảng mạng xã hội hiện nay.
Nó dùng vào nhiều mục đích như là bán hàng online, truyền đạt kiến thức hay là chia sẻ đời tư.
Nhưng nếu chỉ đơn giản như thế thì livestream không có quá nhiều điều đáng bàn.
Cái nhức nhối ở đây là hình thức livestream đang bị một bộ phận người dùng mạng xã hội làm cho ô nhiễm bởi những ngôn từ tục tĩu.
Không chỉ những người nổi tiếng văng tục chửi thề trên mạng, rất nhiều người bán hàng online.
Những người có lượng theo dõi cao, những người có tích xanh Facebook cũng live stream và có những ngôn ngữ lệch chuẩn.
Việc này chứa đựng rủi ro gây ảnh hưởng đến sự hình thành nhân cách, nhận thức và hành động của trẻ em.
Văng tục chửi bậy trên livestream tạo thành xu hướng.
Giới trẻ nói chung rất phấn khích khi bình luận bằng những ngôn từ thiếu lệch chuẩn như thế này.
Mình có những người em tầm độ 7-8 tuổi đấy thì hiện nay chúng nó rất rất thích.
Xem những cái video đấy và khi mà mình xem thì mình cảm thấy nó không tốt một chút nào cả.
Tại vì là bọn trẻ bây giờ nó mà tiếp xúc với những cái đấy thì bọn nó hay có tính tò mò, học hỏi rất là nhanh ấy.
Thế là bọn nó cũng có những lần bắt chước mà mình phải mắng chúng nó là em không được nói như thế này. Giới trẻ.
Nói chung là nói tục và nói bậy một cách rất là hồn nhiên.
Thì cái việc này nó có vẻ như là nó đang xâm phạm vào cái khuôn khổ, cái văn hóa và cái đạo đức của Việt Nam.
Thì thực sự là cái hệ lụy thì sẽ ảnh hưởng tới một cái.
Lối sống, cách giao tiếp của người Việt và có thể nó sẽ ảnh hưởng khá là lâu dài.
Giới nghiên cứu ngôn ngữ, văn hóa nhận định rằng nếu tiếp tục kéo dài sự hỗn loạn trong việc sử dụng ngôn ngữ tiếng lóng.
Văng tục chửi thề thì sẽ làm vẩn đục, méo mó sự trong sáng của tiếng Việt cũng như tư tưởng văn hóa của thế hệ sau này.